Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam tổ chức lễ công bố phát hành sách vàng sáng tạo Việt Nam năm hai nghìn.
Và phát động đợt thi đua đặc biệt chào mừng Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tham dự buổi lễ còn có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Công trình, giải pháp sáng tạo khoa học công nghệ trong sách vàng sáng tạo Việt Nam được vinh danh tại buổi lễ.
Là những công trình tiêu biểu có giá trị hỗ trợ cộng đồng nâng cao đời sống, phát triển kinh tế, đảm bảo môi trường.
Các lĩnh vực hóa học, vật lý, sinh học được ứng dụng trong các ngành công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao, khai khoáng, quốc phòng.
Có những sáng tạo khởi nguồn từ quá trình lao động của bà con nông dân và trở lại phục vụ sản xuất nhưng năng suất hiệu quả tăng thêm nhiều lần.
Có nhiều giải pháp ứng dụng trong sản xuất, chế biến, tiết kiệm năng lượng, thực sự góp phần nâng cao hiệu quả, hiệu suất của nền kinh tế.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra và mở ra nhiều cơ hội mới.
Đội ngũ cán bộ khoa học công nghệ cần tiếp tục quán triệt sâu sắc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học công nghệ.
Đẩy mạnh nghiên cứu và nâng cao chất lượng, hiệu quả ứng dụng khoa học công nghệ, phục vụ thiết thực việc phát triển lực lượng sản xuất hiện đại.
Kinh tế tri thức, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế, bảo vệ môi trường, bảo đảm quốc phòng an ninh.